Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức lễ tổng kết và trao giải cuộc thi viết về điển hình tiên tiến người tốt việc tốt năm 2019.
Đây là năm thứ 5 liên tiếp cuộc thi được tổ chức với mục tiêu biểu dương những cách làm hay, những việc làm tốt trong các tầng lớp nhân dân thành phố Hà Nội, thiết thực chào mừng 65 năm ngày giải phóng thủ đô.
Cuộc thi năm 2019 đã thu hút được 1.964 bài viết và tác phẩm báo chí của Hà Nội và 19 cơ quan báo chí khác.
Ban tổ chức đã lựa chọn ra 149 tác phẩm vào vòng chung khảo, quyết định trao giải cho 39 tác phẩm tác giả gồm một giải nhất, ba giải nhì và 5 giải ba.
Cuộc thi đã tạo được sự chuyển biến trong nhận thức của cộng đồng đối với những hành động đẹp, việc làm tốt, ứng xử nhân văn trong đời sống xã hội.
Có tác dụng định hướng dư luận, là yếu tố quan trọng đẩy lùi cái xấu tiêu cực, nhân lên những việc làm tốt, hành động đẹp trong cộng đồng.
Nhân dịp này, ban tổ chức cũng phát động cuộc thi viết về gương điển hình tiên tiến người tốt việc tốt năm 2020 nhằm thúc đẩy phong trào thi đua yêu nước trong các tầng lớp nhân dân.